Sự việc khiến nhiều người chú ý, gây ồn ào khu vực phố Hàng Buồm giao với Hàng Đường. Cụ thể, hai vị khách là Luke 30 tuổi người Israel và Naomi 33 tuổi người Đức, khi đang đi dạo trên phố Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội, thì bắt gặp người bán rong hoa quả. Vì tò mò hương vị của loại táo màu xanh, quả nhỏ mà mình thường bắt gặp trên đường phố Việt Nam, Luke quyết định hỏi mua. Khi nếm thử miếng đầu tiên, anh tỏ ra rất thích vì thấy táo giòn có vị ngọt khá ngon. Anh còn giới thiệu cho Naomi cùng thưởng thức loại quả này. Người bán táo cũng liên tục nói táo ngọt, ngọt lắm và lấy sẵn túi ni lông cho khách mua. Thấy vậy, hai vị khách Tây nhặt ít táo vào túi và hỏi giá. Tuy nhiên, vì không hiểu tiếng Anh nên người phụ nữ bán hàng chỉ gật đầu, nhanh chóng gói túi táo và đưa cho du khách rồi cầm 200.000 đồng từ tay họ.
Thấy người bán hàng không có ý định trả lại tiền thừa, cặp đôi bày tỏ sự không đồng ý, cho rằng mức giá này khá đắt.
Thậm chí, họ liên tục nói không không, trả túi táo lại cho người bán hàng rong khi người này chuẩn bị rời đi.
Thấy vậy, người phụ nữ vội chỉ vào giỏ, giơ xoài, ổi lên mời Lúc và Naomi lấy thêm.
Tuy nhiên, hai vị khách nước ngoài lập tức từ chối và nói muốn nhận lại tiền.
Người bán hàng rong vẫn nhất quyết cầm tờ 200.000 đồng mà không hề đưa lại, rồi liên tục tìm tiền lẻ để trả cho khách.
Một nhân viên bảo vệ gần đó sau khi chứng kiến toàn bộ sự việc đã nhanh chóng tiến đến để hỗ trợ hai vị khách Tây.
Người này hỏi, táo bao nhiêu tiền đấy bà ơi?
Người bán hàng xong nói có 50.000, còn đang định bốc thêm cho nó ít nữa.
Anh bảo vệ lên tiếng rằng 50 mà chỉ được chừng này là không hợp lý.
Khuyên người bán hàng rong trả lại họ tiền.
Đến lúc này, người phụ nữ mới chấp nhận trả lại tờ 200.000 đồng cho hai vị khách nước ngoài rồi rời đi.
Luke và Naomi cũng tỏ ra mừng rỡ, rối rít cảm ơn người bảo vệ tốt bụng sau sự việc trên.
Hiện đoạn video được chia sẻ nhiều trên diễn đàn mạng và thu hút đông đảo sự chú ý.
Nhiều người tỏ ra bức xúc trước hành động chặt chém của người phụ nữ bán hàng rong.
Đa phần các ý kiến đều cho rằng việc chặt chém, hết giá như vậy đã làm xấu đi hình ảnh của du lịch Việt Nam nói chung.
và du lịch Hà Nội nói riêng trong mắt du khách nước ngoài.
Họ cũng đồng tình với việc cần có chế tài quy định rõ ràng và hình thức xử lý thật nghiêm để ngăn chặn những trường hợp như vậy tái diễn.
Bà Bùi Thị Lan Phương, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ cho biết.
Ủy ban nhân dân quận đã nắm được thông tin và đang giao cho phường Thụy Khuê xác minh xem người bán hàng rong đó.
Thường xuyên buôn bán trên địa bàn của phường này hay chỉ tình cờ đi qua.
Đồng thời, quận cũng tiến hành xác minh làm rõ về địa điểm diễn ra sự việc thuộc phường nào, do đường Thụy Khuê thuộc quản lý của hai phường.
Là phường Thụy Khuê và phường Bưởi.
Trước thông tin này, ông Lê Văn Thủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thụy Khuê cho biết.
Sau khi xác minh cho thấy sự việc xảy ra nằm trên khu vực quản lý của phường Bưởi, chứ không thuộc phường Thụy Khuê.
Clip ghi lại hành động ấm áp của một nam tài xế tên Đỗ Hiếu, 28 tuổi, quê Quảng Trị, ở tp HCM.
Đây là đoạn camera hành trình do chính anh Hiếu đăng tải về một tình huống khi anh đang chở vị khách nước ngoài.
Theo hình ảnh từ camera, khoảng 17 h 30 phút ngày 30.
Tháng mười, tài xế chở vị khách nữ ngoại quốc.
Khi vừa lên xe được một đoạn, cô gái phát hiện tiền trong túi của mình không đủ để trả cước phí taxi.
Cô tỏ ra hoang mang, bối rối nói với tài xế rằng muốn dừng xe lại để đi bộ.
Nhưng thay vì để vị khách xuống xe, anh Hiếu đã ra hiệu lệnh cô không cần phải lo lắng.
Mà cứ ngồi yên trên xe, anh vẫn sẽ chờ đến tận nơi.
Kết thúc chuyến đi, vị khách Tây mỉm cười một cách ngại ngùng rồi đưa cho anh hết số tiền mình đang có.
Nam tài xế gật đầu cảm ơn rồi vui vẻ mở cửa xe.
Chào tạm biệt cô.
Đoạn clip sau khi được đăng tải nhận được gần 1 triệu lượt xem trên các nền tảng.
Số đông đều tán dương hành động đẹp của bác Tài và không quên gửi lời chúc bình an.
Tài khoản Nguyễn Đông viết.
Ứng xử rất văn minh, sau này về nước họ sẽ kể lại cho gia đình và bạn bè.
Người thân về lòng tốt mà bạn dành cho họ.
Bạn Mai Hoa bình luận.
Những ông bạn chạy taxi hay gặp khách Tây là chém giá.
Chắc xem được clip này sẽ lặng lẽ đi ra vì thấy xấu hổ cho xem.
Hy vọng khi tất cả chúng ta gặp khó khăn sẽ luôn gặp được người tốt.
Tài khoản NN viết.
Nhìn vị khách ngơ ngác trông tội quá, may mắn bác tài có tâm giúp đỡ cô ấy trong tình huống này.
Còn tài khoản DNT chia sẻ.
Cảm ơn anh vì hành động đẹp này, vì có thể để lại ấn tượng tốt với du khách.
Tôi mong nhiều bác tài cũng ứng xử tương tự đối với khách Việt.
Anh Võ Hiếu rất bất ngờ khi đoạn clip được cộng đồng mạng chia sẻ.
Anh cho biết ngày 31 tháng 10.
có nhận chở một vị khách ngoại quốc ở Thảo Điền, tp hcm đi quãng đường khoảng 6 bảy km.
Lúc lên xe đi được một đoạn, bạn ấy thiếu tiền nên nói gì đó, ra hiệu muốn dừng xe.
Mình không hiểu tiếng Anh nên mở máy điện thoại ghi âm Google dịch và bảo vẫn sẽ chờ bạn ấy tới tận nơi.
Bạn khách nói sorry và có vẻ ngại ngùng.
Lúc tới điểm trả, đưa mình khoảng hơn.
Nhìn bạn ấy giống vừa đi học về, trên tay cầm cây đàn.
Số tiền bị thiếu quá nửa nhưng anh Hiếu không quá bận tâm.
Nam tài xế cho rằng.
Trong tình huống trên, dù hành khách là người già hay trẻ, nam hay nữ, anh vẫn sẽ ứng xử như vậy.
Nhiều người hỏi mình có sợ bị lừa không, nhưng mình nghĩ cuộc sống này có người này người kia.
Hơn nữa, bạn ấy có muốn xuống xe đi bộ rồi, nên mình nghĩ không có lý do gì để lừa đảo.
Nếu người ta làm vậy thì tội cho người ta thôi, chứ mình cũng có bao nhiêu đâu mà làm khó họ.
Nhiều lúc chạy cuốc, khách cũng bo ngược lại, chỗ này bù chỗ kia.
Đời ai cũng có lúc gặp sự cố như vậy, ai nỡ bỏ khách lại.
Anh Hiếu chạy taxi được hơn một năm và thường có thói quen đăng tải những đoạn clip.
Ghi lại hành trình lái xe thú vị lên mạng xã hội.
Bỗng dưng nổi tiếng, nam tài xế bất ngờ khi nhận được những tin nhắn, cuộc gọi hỏi thăm từ bạn bè.
Nam tài xế bộc bạch.
Trương Minh Vân đăng cho vui thôi, không nghĩ sẽ lan tỏa được nhiều tới vậy.
Nay đang chạy xe mà vài người bạn gọi hỏi mình mới biết.
Đây là kỷ niệm đẹp từ ngày mình chạy xe taxi tới giờ.
Sáng ngày 28 tháng 10 năm 2022.
Tài xế taxi Vũ Văn Mạnh.
32 tuổi, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đón cặp vợ chồng Ấn Độ từ phố Nhà Trung, quận Hoàn Kiếm.
Đến di tích cột cờ nằm trong khuôn viên Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
nằm trên đường Điện Biên Phủ, quận Ba Đình.
Do bất đồng ngôn ngữ, hai bên chỉ chào hỏi nhau đơn giản.
Rồi đón trả khách bình thường.
Sau cuốc xe này, anh Mạnh đón thêm 4 đến 5 lượt khách nữa.
mới phát hiện vị khách nước ngoài để quên điện thoại trên xe.
Cùng lúc này, tài xế Trần Ngọc Thành, 35 tuổi.
Trong lúc chở khách qua di tích cột cờ.
Thấy đôi vợ chồng ngoại quốc đứng vẫy xe trong tình trạng hoảng hốt.
Anh dừng xe, hỏi han tình hình.
Nhưng do không hiểu tiếng Anh nên tiếp tục đón trả khách.
Anh Thành nói.
Lúc sau, tôi nghĩ chắc họ cần giúp đỡ.
Nên ngay khi hoàn tất cuốc xe đã quay lại tìm họ.
Nhờ công cụ hỗ trợ ngôn ngữ trên điện thoại thông minh.
Anh Thành biết được cặp vợ chồng Ấn Độ quên điện thoại trên taxi.
Anh chụp ảnh kèm thông tin đưa lên một hội nhóm lái xe.
Kêu gọi sự giúp đỡ từ các đồng nghiệp.
Một nhóm người trong nhóm đọc được bài viết của anh Thành trên mạng.
Thấy nhiều điểm trùng khớp nên nhắn với anh Mạnh.
Hai tài xế liên lạc và hẹn gặp nhau ở công viên Cầu Giấy.
Để trả điện thoại cho du khách.
Anh Mạnh kể lại.
Do chiếc điện thoại ở chế độ im lặng.
Rơi vào kẽ giữa ghế lái và ghế bên cạnh.
Nên những vị khách lên sau cũng không biết.
Giây phút nhận lại tài sản.
Hai vợ chồng Ấn Độ cũng vui mừng.
Nói rằng chiếc điện thoại rất quan trọng.
Bên trong có nhiều dữ liệu.
Họ cũng không quên gửi lời cảm ơn.
Hai tài xế Việt Nam đã nhiệt tình giúp đỡ.
4 năm trong nghề.
Anh Mạnh nói, việc khách để quên đồ trên xe là không hiếm.
Sự việc hy hữu hôm nay là câu chuyện đáng nhớ với anh.
Vì đã lan tỏa được hành động đẹp đến cộng đồng.
Còn với anh Thành.
Tuy không nhiều hy vọng khi đăng bài giúp du khách lên các hội nhóm.
Nhưng không ngờ đã có một kết thúc rất đẹp chỉ sau vài tiếng.
Trên mạng xã hội.
Nhiều người dùng mạng gửi lời cảm ơn tới hai tài xế.
Bạn Nguyễn Nga viết.
Khi đi du lịch thì điện thoại là vật vô cùng quan trọng và cần thiết.
Hai bác tài quá tuyệt vời.
Chúc hai bác vạn sự bình an.
Tài khoản Mai Hoa bình luận.
Một hình ảnh đẹp trong mắt du khách quốc tế.
Họ sẽ truyền thông giúp chúng ta về du lịch Việt Nam.
Đất nước nhiều cảnh đẹp và cực kỳ an toàn.
Chiều ngày 24 tháng 10 năm 2022.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt tổ chức tuyên dương.
Khen thưởng 5 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào phòng chống tội phạm.
và có hành động cử chỉ đẹp trong đời sống xã hội.
Chị Nguyễn Thị Mỹ Trinh.
Tài xế Lado Taxi chi nhánh Đà Lạt.
Được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt khen thưởng.
Bởi hành động tận tâm của mình.
Dành cho du khách nước ngoài để quên đồ trên xe.
Cụ thể, chiều ngày 13 tháng 9.
Chị Trinh lái taxi chở vợ chồng ông An Kim Hoa.
Quốc tịch Malaysia đi công việc.
Khi rời đi, họ đã để quên chiếc điện thoại.
Chứa nhiều dữ liệu quan trọng trên xe.
Tối cùng ngày, trong lúc đôi vợ chồng ông Ang Kim Hoa.
Đang rất lo lắng thì chị Nguyễn Thị Mỹ Trinh.
đã tìm đến khách sạn nơi vợ chồng người Malaysia này ở.
Để trả lại chiếc điện thoại.
Đôi vợ chồng du khách nước ngoài rất xúc động.
Cảm ơn nữ tài xế tốt bụng.
Bà Trần Thị Loan, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt cho biết.
Qua việc khen thưởng này, thành phố mong muốn.
Lan tỏa những hành động, cử chỉ đẹp của chị Nguyễn Thị Mỹ Trinh.
Để góp phần giữ gìn và phát huy phong cách người Đà Lạt.
Hiền hòa, thanh lịch, mến khách.
Những hành động tận tâm nhiệt tình mà không kém phần tinh tế.
Của các tài xế taxi không chỉ để lại ấn tượng đẹp đối với du khách.
Mà còn góp phần xây dựng môi trường du lịch địa phương.
Tăng sức cạnh tranh với các điểm đến du lịch khác trong nước và quốc tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.